Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối tượng Ngô Văn Giang, 33 tuổi, ngụ phường Long Bình để điều tra về tội gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng được xác định là nghi can cầm đầu, huy động hàng chục đối tượng khác bao vây xe chở công an, gây ra vụ mất an ninh trật tự, an toàn giao thông trên đường Đặng Văn Trơn, xã Hiệp Hòa vào chiều ngày 12 tháng 6 vừa qua.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 14 h 30 phút chiều ngày 12 tháng 6 tại quán Lam Viên, đường Đặng Văn Trơn, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, hai nhóm của Phạm Văn Hiền và nhóm Nguyễn Tấn Lương xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Khi nhóm Hiền lên ô tô rời quán, Lương điện thoại cho Ngô Văn Giang. Lập tức Giang huy động nhiều đối tượng chưa rõ lai lịch đến đuổi theo và sử dụng hai xe ô tô chặn ở đầu và phía sau xe nhóm của Hiền.
Lúc này, nhóm của Hiền khóa cửa ngồi trên xe. Thời điểm vụ việc xảy ra, nhiều người hiếu kỳ tụ tập gây ảnh hưởng an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã có mặt tại hiện trường, ghi nhận, giải quyết vụ việc.
Cũng theo điều tra, trong nhóm đi chung với Phạm Văn Hiền ăn uống tại quán Lam Viên có 3 sĩ quan công an. Vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.